Trong 2 ngày, ngày mùng 7 và ngày mùng 8 tháng 3, đoàn giám sát tối cao của Quốc hội do đồng chí Phan Xuân Dũng.
Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Chủ nhiệm Ủy ban Khoa học, Công nghệ và Môi trường làm trưởng đoàn.
Đã làm việc với tỉnh Phú Yên về thực hiện chính sách pháp luật an toàn vệ sinh thực phẩm giai đoạn hai nghìn.
Theo Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên, thời gian qua, hoạt động giám sát ô nhiễm thực phẩm.
Phòng chống ngộ độc thực phẩm được chỉ đạo triển khai quyết liệt.
Tuy nhiên, 5 năm qua, trên địa bàn tỉnh xảy ra 29 vụ ngộ độc thực phẩm, khiến hai người tử vong.
Nguyên nhân chủ yếu là do vi sinh vật và độc tố tự nhiên.
Qua kiểm tra trực tiếp tại các điểm giết mổ gia súc gia cầm, chợ đầu mối, vùng sản xuất rau sạch.
Đoàn giám sát đánh giá cao những nỗ lực của tỉnh Phú Yên trong việc bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm.
Đồng thời cũng chỉ ra một số tồn tại cần khắc phục như việc thu gom, xử lý bao bì thuốc bảo vệ thực vật.
Trong sản xuất nông nghiệp vẫn chưa triệt để và đúng quy trình, dẫn đến dễ xảy ra nguy cơ gây ô nhiễm môi trường.
Đoàn giám sát của Quốc hội đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên cần chỉ đạo tốt hơn nữa.
Việc thực thi chính sách, pháp luật về an toàn vệ sinh thực phẩm của các cơ sở sản xuất kinh doanh thực phẩm.
Ngoài ra, tỉnh cần sớm hoàn thiện quy hoạch và đầu tư xây dựng các cơ sở giết mổ tập trung.
Hiện đại và nhân rộng các mô hình chợ an toàn vệ sinh thực phẩm.
Ứng dụng công nghệ cao và sản xuất các mặt hàng truyền thống, đặc sản của địa phương.